Tại huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, lợi dụng khai thác gỗ rừng trồng thuộc dự án phát triển lâm nghiệp cải thiện đời sống vùng Tây Nguyên, gọi tắt là rừng Flich, một số người đã triệt hạ luôn những cây rừng tự nhiên hàng chục năm tuổi, gây bức xúc trong nhân dân.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Những ngày cuối tháng 9, núi Cả Bương thuộc xã Sơn Hội, huyện miền núi Sơn Hòa càng nóng lên khi cả một vạt rừng rộng lớn bị đốt cháy nham nhở, đang được nhiều người tranh thủ phát dọn để chuẩn bị cho mùa trồng rừng vào mùa mưa tới.
Trước đó, khi khai thác gỗ rừng trồng, những cây gỗ rừng tự nhiên có đường kính từ 20 cm đến 40 cm như mằng lăng, muồng, cồn lẽ ra phải được khoanh nuôi bảo vệ.
Thế nhưng tất cả đều bị cưa sát gốc, cắt thành khúc, gom đống.
Cơ hội vận chuyển ra khỏi rừng.
Mấy bữa đây là nó chở củi rồi giờ nó chở đâu được một trăm mấy chục khối rồi ạ.
Chửi xe mới bắt á.
Xong quay nó bắt kiểu như là kiểm lâm chi cục lên nó bắt.
Xin phép là được tận dụng lại cái củi keo sau khi khai thác thôi.
Chứ còn tất cả các cái vấn đề mà cây cối mà lâu nay thiết kế được thiết kế không cho chúng ta đổ phá vẫn giữ nguyên lại thì vẫn giữ nguyên hiện trường.
Rồi sau khi khai thác tiếp tục là chúng ta trồng rừng lại để bảo vệ.
Chứ còn cái vấn đề xã mà cho phép mà khai thác sau đó là không có.
Dự án Flix được triển khai từ năm 2012 và tỉnh Phú Yên có 6 địa phương được thụ hưởng.
Dự án nhằm tăng cường năng lực quản lý, sử dụng rừng và đất rừng cho tổ chức, cộng đồng và hộ dân quản lý bền vững, bảo tồn đa dạng sinh học, nâng cao thu nhập.
Theo hạt kiểm lâm huyện Sơn Hòa, vụ khai thác gỗ củi liên quan đến dự án trồng rừng Flick trên, các cơ quan chức năng đã nắm được và đang điều tra làm rõ.
Vụ việc cũng đang được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên chỉ đạo kiểm tra xử lý.